Nhật Bản và Tổ chức Hiểu ước Bắc Đại Tây Dương NATO đang đàm phán thiết lập một đường dây nóng an ninh để chia sẻ những thông tin nhạy cảm trong việc ứng phó với các cuộc tấn công mạng và thông tin sai lệch.
Hai bên mong muốn sẽ sớm đạt được thỏa thuận về vấn đề này và đưa vào thực thi trong thời gian sớm nhất có thể.
Nhật Bản và NATO có thể sẽ triển khai một hệ thống tương tự như hệ thống BICS hiện đang được các thành viên NATO sử dụng.
Hệ thống này được đánh giá là có khả năng bảo mật cao và có thể chia sẻ thông tin từ các địa điểm ở xa.
Ngoài ra, hai bên cũng đang xem xét nhiều phương án khác, trong đó bao gồm kết nối đường dây nóng với hệ thống BICS.
Đường dây liên lạc mới cũng sẽ được sử dụng để thảo luận các thông tin liên quan đến an ninh, từ cấp nhân viên đến người đứng đầu chính phủ.
Nhật Bản và NATO nhất trí về kế hoạch hợp tác nói trên vào tháng 7 năm ngoái.
Tuy nhiên, điều này vẫn gặp phải một số thách thức vì NATO cần có sự đồng thuận của 31 quốc gia thành viên để quyết định mọi vấn đề.
Do đó, các cuộc đàm phán có thể gặp khó khăn nếu một số thành viên không đồng ý.
Hiện hai bên đang áp dụng phương thức liên lạc trực tiếp khi thảo luận các vấn đề nhạy cảm, nên việc chia sẻ thông tin thường bị chậm, khó khăn cho việc phối hợp hành động.